Chiều qua ngày 5 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp lãnh đạo một số doanh nghiệp Trung Quốc.
Đang có chuyến khảo sát thị trường tìm cơ hội hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Hoan nghênh các nhà đầu tư lớn của Trung Quốc sang thăm Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước đang tiếp tục phát triển, nhất là hợp tác kinh tế.
Thủ tướng nhấn mạnh, thời gian qua chính phủ Việt Nam đã không ngừng cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Theo đó đã tăng 9 bậc trong bảng xếp hạng môi trường kinh doanh của Ngân hàng Thế giới.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Trung Quốc làm ăn tại Việt Nam.
Và lưu ý các nhà đầu tư sử dụng công nghệ hiện đại, thân thiện với môi trường.
Về phần mình, ông Lý Hoài Chân cũng cho biết sau cuộc gặp Thủ tướng cách đây 3 tháng.
Tập đoàn Dân Sinh đã lập tổ công tác về triển khai đầu tư tại Việt Nam và đã khảo sát thị trường Việt Nam.
Ông thấy rằng Việt Nam đang phát triển nhanh chóng và trong xu thế đó, Việt Nam đã và sẽ sử dụng nhiều vốn đầu tư nước ngoài.
Ông Lý Hoài Trân nói và bày tỏ ý định đầu tư vào hai lĩnh vực là cơ sở hạ tầng và năng lượng sạch.
Lãnh đạo tập đoàn Dân Sinh khẳng định với tiềm lực về vốn và công nghệ của mình.
Dân sinh có thể đáp ứng tốt các yêu cầu về bảo vệ môi trường.